các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đồng thời, việc liên hoan cho các con nên lấy quỹ lớp. Do vậy, chị nhất quyết không đóng khoản quỹ phụ huynh 100.000 đồng.
Đến buổi liên hoan trước khi nghỉ hè, vì con chị không đóng quỹ nên con không có suất ăn như các bạn.
Thấy con tủi thân, về nhà hỏi mẹ, mẹ ơi, sau này lên lớp 2, con có được ăn liên hoan nữa không?
Bà mẹ này bức xúc, nhắn tin chất vấn trong nhóm chat, đồng thời quyết định bóc phốt trên mạng xã hội.
Được biết, vụ việc gây xôn xao mạng xã hội này xảy ra tại lớp 1C trường tiểu học Gia Lương, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Trả lời báo chí, bà Phạm Thị Lý, hiệu trưởng trường tiểu học Gia Lương cho biết.
Ngày 24 tháng 5, phụ huynh và cô chủ nhiệm lớp 1C phối hợp tổ chức liên hoan cuối năm cho học sinh.
Chi hội phụ huynh thống nhất thông qua cô chủ nhiệm thông báo về số tiền đóng góp, thời gian và địa điểm.
Một trên 32 phụ huynh học sinh đóng tiền liên hoan, riêng phụ huynh em N không đóng.
Sau đó, ban phụ huynh đã mua 31 suất gà rán kèm khoai tây chiên và xúc xích trị giá 40.000 đồng một suất.
Số tiền quỹ còn thừa, lớp sẽ dành để khen thưởng, động viên cuối năm cho học sinh.
Em N vẫn được ăn kẹo, bánh và bánh gato, chỉ không được một suất gà rán, khoai tây và xúc xích như các bạn khác.
Tuy nhiên lúc liên hoan, hai bạn trong lớp cũng cho cháu N ăn chung suất gà rán.
Về sự việc này, bà Phạm Thị Lý thừa nhận cô chủ nhiệm và phụ huynh chưa có sự linh động.
Đồng thời, nhà trường đã yêu cầu cô chủ nhiệm rút kinh nghiệm.
Khi thông tin lan truyền trên mạng xã hội, ngày 25 tháng 5, trường đã mời phụ huynh lên gặp để trao đổi sự việc.
Bà Lý cho biết, phụ huynh cũng xác nhận con được liên hoan cùng các bạn.
Sau khi phụ huynh này tố ban phụ huynh, giáo viên lên mạng xã hội, trong nhóm chat phụ huynh lớp 1C có người lên tiếng lý giải rằng.
Có hai khoản thu gồm quỹ lớp và quỹ phụ huynh.
Ban đầu, phụ huynh kia đã từ chối đóng quỹ phụ huynh 100.000 đồng.
Và trước khi liên hoan, ban phụ huynh đã thông báo nhưng người mẹ không có ý kiến.
Ngay sau đó lại lên tiếng đòi quyền lợi.
Một phụ huynh trong nhóm lớp lên tiếng, bạn nên xem xét lại phía bạn, chứ không nên đổ lỗi cho giáo viên và nhà trường.
Nếu bạn nghĩ được rằng con bạn ngồi đó không có suất ăn, tại sao lại để con rơi vào hoàn cảnh đó?
Câu chuyện sau khi đăng tải trên mạng xã hội đã tạo sóng dư luận với nhiều ý kiến tranh cãi nảy lửa.
Nhiều người chê trách bà mẹ không đóng 100.000 đồng để con có thể liên hoan vui vẻ với bạn bè.
Trong lớp có 32 học sinh, 31 phụ huynh đã đóng tiền, chỉ một phụ huynh không đóng tiền dù biết trước kế hoạch liên hoan thì đó là lỗi thuộc về người mẹ.
Tuy nhiên, nhiều người cũng chê trách giáo viên.
Phụ huynh để một đứa trẻ ngồi nhìn các bạn ăn là nhẫn tâm và yêu cầu ngành giáo dục phải xác minh làm rõ có hay không sự việc như phụ huynh tố trên mạng xã hội.
Nếu sự thật không đúng như vậy, cần làm rõ để trả lại uy tín danh dự cũng như lương tâm nghề nghiệp của các cô giáo.
Sở Giáo dục Đào tạo Hải Dương cho biết, theo báo cáo của trường tiểu học Gia Lương, huyện Gia Lộc và báo cáo của Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Gia Lộc.
Chiều thứ Sáu ngày 24 tháng 5, trên cơ sở đề xuất và được sự đồng ý của ban giám hiệu nhà trường.
Ban đại diện cha mẹ học sinh cùng với cô giáo Nguyễn Thị Huyền, giáo viên chủ nhiệm lớp 1C, tổ chức cho các học sinh liên hoan cuối năm.
Trước đó 2 ngày, ban đại diện và giáo viên chủ nhiệm đã gửi thông báo lên nhóm Zalo của lớp 1C về việc tổ chức buổi liên hoan này.
Căn cứ vào sự đồng thuận của cha mẹ học sinh, ban đại diện cha mẹ học sinh lớp 1C đã thống nhất và quyết định tổ chức liên hoan cho các cháu.
Gồm bánh gato, bánh kẹo, đùi gà, xúc xích và khoai tây chiên.
Riêng đùi gà, xúc xích và khoai tây chiên mà ban đại diện cha mẹ học sinh lớp 1C chuẩn bị là 31 suất cho 31 học sinh trên tổng số 32 học sinh của lớp.
Lý do ban đại diện cha mẹ học sinh đưa ra là gia đình em DTKN không có ý kiến lên nhóm Zalo của lớp.
Trong quá trình tổ chức liên hoan, em N đã cùng các bạn trong lớp ăn bánh gato và bánh kẹo khác.
Riêng đùi gà, xúc xích và khoai tây chiên, em N không có suất riêng, song có ăn cùng các bạn.
Sau buổi liên hoan, mẹ em N là chị VTS trú tại xã Gia Lương đã đăng thông tin trên Facebook cá nhân cho rằng con mình không được suất ăn trong buổi liên hoan lớp.
Thông tin này đã được nhiều tài khoản Facebook chia sẻ đăng tải.
Khi nhận được thông tin đăng tải trên Facebook cá nhân chị S.
Hiệu trưởng cùng đại diện phụ huynh của trường và giáo viên chủ nhiệm lớp 1C đã trực tiếp đến nhà riêng.
Gặp gỡ, trao đổi với chị S về nội dung sự việc và chị S đã cơ bản nhất trí với giải thích của nhà trường.
Nhà trường cũng đã yêu cầu cô Nguyễn Thị Huyền, giáo viên chủ nhiệm lớp 1C báo cáo cụ thể về sự việc.
Nhà trường cũng nhận thấy giáo viên còn thiếu kinh nghiệm trong việc xử lý tình huống để xảy ra phản ứng đáng tiếc của phụ huynh như vừa qua.
Sáng 26 tháng 5, trường tiểu học Gia Lương cũng đã tổ chức họp phụ huynh các lớp cuối năm học, trong đó có lớp 1C.
Tại buổi họp, giáo viên chủ nhiệm lớp 1C đã giải thích và nhận thiếu sót về mình trước cuộc họp về sự việc nêu trên.
Nhà trường đã yêu cầu rút kinh nghiệm sâu sắc trong toàn trường cũng như với giáo viên chủ nhiệm lớp 1C nhằm đảm bảo không xảy ra những sự việc tương tự.
Sáng 27 tháng 5, Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Gia Lộc cũng đã có buổi làm việc với trường tiểu học Gia Lương.
Và yêu cầu hiệu trưởng nhà trường báo cáo bằng văn bản, xác định nguyên nhân, trách nhiệm và đề xuất biện pháp xử lý phù hợp.
Sở Giáo dục Đào tạo Hải Dương nhìn nhận đây là vụ việc đáng tiếc xảy ra vào thời điểm cuối năm học, nhận được nhiều sự chú ý của dư luận.
Do đó, Sở yêu cầu Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Gia Lộc chỉ đạo trường tiểu học Gia Lương làm việc với cha mẹ học sinh để được chia sẻ, thông cảm, tổ chức rút kinh nghiệm chung trong công tác quản lý.
Sở cũng nhắc nhở, lưu ý các nhà trường trên địa bàn tỉnh có biện pháp quản lý phù hợp, tránh để xảy ra các vụ việc tương tự.
Liên quan đến sự việc này, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết đang xác minh thông tin học sinh lớp 1 không được liên hoan do mẹ không đóng quỹ, gây nhiều luồng ý kiến trái chiều thời gian vừa qua.
Theo đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ buộc phải vào cuộc bởi thông tin liên quan đến giáo viên, phụ huynh và học sinh này gây ầm ĩ trên mạng xã hội dù chưa rõ thực hư.
Bộ sẽ rà soát, nắm bắt thông tin và tiến hành một số biện pháp khoanh vùng để xem sự việc nếu có thực thì ở khu vực nào, diễn ra ở trường và lớp học nào.
Khi xác minh được thông tin chính thức, sẽ thông tin tới báo chí và dư luận.
Tại khoản 2, khoản 3, khoản 4 điều 10, Thông tư số 55/2011 TT BGDTT của Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định về kinh phí hoạt động của ban đại diện cha mẹ học sinh như sau.
Quản lý và sử dụng kinh phí của ban đại diện cha mẹ học sinh.
Trưởng ban đại diện cha mẹ học sinh lớp chủ trì phối hợp với giáo viên chủ nhiệm lớp dự kiến kế hoạch chi tiêu kinh phí được ủng hộ tài trợ và chỉ sử dụng sau khi đã được toàn thể các thành viên ban đại diện cha mẹ học sinh lớp thống nhất ý kiến.
Trưởng ban ban đại diện cha mẹ học sinh trường thống nhất với hiệu trưởng để quyết định kế hoạch sử dụng kinh phí được ủng hộ tài trợ và chỉ sử dụng sau khi được toàn thể ban đại diện cha mẹ học sinh trường thống nhất ý kiến.
Việc thu chi kinh phí của ban đại diện cha mẹ học sinh phải bảo đảm nguyên tắc công khai dân chủ.
Sau khi chi tiêu phải báo cáo công khai quyết toán kinh phí tại các cuộc họp toàn thể cha mẹ học sinh lớp.
Và các cuộc họp toàn thể ban đại diện cha mẹ học sinh trường.
Không quy định mức kinh phí ủng hộ bình quân cho các cha mẹ học sinh.
Ban đại diện cha mẹ học sinh không được quyên góp của người học hoặc gia đình người học.
Các khoản ủng hộ không theo nguyên tắc tự nguyện.
Các khoản ủng hộ không phục vụ trực tiếp cho hoạt động của ban đại diện cha mẹ học sinh.
Bảo vệ cơ sở vật chất của nhà trường, bảo đảm an ninh nhà trường, trông coi phương tiện tham gia giao thông của học sinh.
Vệ sinh lớp học, vệ sinh trường, khen thưởng cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên nhà trường.
Mua sắm máy móc, trang thiết bị, đồ dùng dạy học cho trường, lớp học hoặc cho cán bộ quản lý, giáo viên và nhân viên nhà trường.
Hỗ trợ công tác quản lý, tổ chức dạy học và các hoạt động giáo dục, sửa chữa, nâng cấp, xây dựng mới các công trình của nhà trường.
Mới đây, trên một diễn đàn dành cho phụ huynh ở Hà Nội, một tài khoản đăng tải bức ảnh chụp đoạn tin nhắn của giáo viên trong nhóm lớp khiến nhiều người chú ý.
Câu chuyện lập tức gây tranh cãi mạnh mẽ trên mạng xã hội.
Một bên bảo vệ giáo viên, chỉ trích phụ huynh nuông chiều con quá đà.
Một bên tấn công giáo viên, cho rằng cô giáo không có văn hóa giao tiếp tối thiểu, không tôn trọng cha mẹ học sinh.
Theo đó, giáo viên đã chụp ảnh ba học sinh nam mắc lỗi, gửi lên nhóm công khai của tập thể lớp, gắn thẻ ôn.
Là hình thức báo tin nhắn tới tất cả các thành viên trong nhóm với nội dung.
Phụ huynh ba bạn trong ảnh cuối giờ ra gặp cô.
Nếu phụ huynh không ra, cô xếp ba bạn hạnh kiểm chưa đạt, rèn luyện trong hè.
Người đăng tải bức xúc.
Cho em hỏi, như thế này là cô giáo đe dọa phụ huynh à?
Mà phụ huynh có đi học đâu.
Câu chuyện lập tức gây tranh cãi mạnh mẽ trên mạng xã hội với hai luồng ý kiến trái chiều.
Liên quan đến vụ việc, một học sinh có con theo học tại trường trên địa bàn thành phố Hà Nội nêu quan điểm.
Do sự việc không được kể đầy đủ toàn bộ quá trình mà chỉ cắt đúp đúng đoạn tin nhắn đó để đăng lên mạng.
Nên tôi cho rằng khó nhận định được giáo viên hay phụ huynh có lỗi.
Tuy nhiên, với tâm lý một phụ huynh, khi giáo viên công khai lỗi của con trên nhóm chung.
Lại gắn thẻ tất cả phụ huynh như thế, gọi mọi người vào cùng chứng kiến lỗi sai của con tôi.
Tôi sẽ cảm thấy tự ái, tổn thương, thậm chí bị xúc phạm.
Nhìn vào bức ảnh, có thể đoán các học sinh phạm lỗi chỉ ở lứa tuổi tiểu học hoặc đầu cấp 2.
Còn là trẻ em rất non nớt.
Cô giáo nhắn tin như vậy, dù là lý do gì cũng gây tổn thương cho các con.
Đồng quan điểm, một vị phụ huynh khác chia sẻ.
Việc giáo viên nêu lỗi của học sinh trên nhóm lớp công khai tương đối phổ biến.
Hầu như năm nào tôi cũng gặp ở nhóm lớp của con mình.
Dù không phải con mình bị bêu tên, bản thân chị cũng sẽ cảm thấy không vui.
Vì thế, chị hiểu tâm lý của vị phụ huynh có con bị đăng ảnh và bị cô giáo triệu tập trong câu chuyện trên.
Theo vị phụ huynh này, căn cứ vào quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Giáo viên không được phê bình học sinh công khai.
Tôi hiểu quy định này cũng có mặt trái của nó.
Nhưng với đa số trường hợp, phê bình công khai là chạm tới thể diện mỗi người.
Khiến người bị phê bình phản ứng tiêu cực trở lại thay vì biết hối lỗi, ân hận và rút kinh nghiệm.
Vị phụ huynh cho biết thêm.
Các giáo viên mà con chị đã học thường ứng xử theo thói quen cũ.
Phê bình học sinh công khai trên nhóm lớp.
Bản thân chị không thấy điều đó là bất thường cho đến khi con chuyển đến trường tư thục.
Chị chia sẻ, năm đầu tiên con học trường tư thục.
Chị vẫn nhớ tin nhắn của cô chủ nhiệm trên nhóm lớp về nề nếp học hành của các con.
Cô nhận xét chung cả lớp, dặn dò chung cha mẹ học sinh và nói.
Với những con cần được nhắc nhở, lưu ý thêm, cô sẽ nhắn tin riêng cho các bố mẹ.
Đó là lần đầu tiên chị biết việc trao đổi riêng với cha mẹ học sinh để nhắc nhở học sinh là một quy định của ngành giáo dục.
Chị bày tỏ bức xúc. Giáo viên trường tư làm được điều đó, tại sao giáo viên trường công không làm được?
Cũng là một cái tin nhắn gửi đi, gửi riêng khó hơn gửi chung chăng?
Và khẳng định sĩ số lớp không phải là vấn đề trong câu chuyện này.
Về phía phản ứng của phụ huynh khi đưa câu chuyện lên mạng xã hội.
Cho rằng giáo viên đe dọa, dùng học sinh làm con tin, nhiều bậc phụ huynh đồng tình rằng phụ huynh làm quá.
Trừ khi sự việc vô cùng nghiêm trọng, ảnh hưởng đến danh dự, nhân phẩm và quyền lợi học tập của các con mà nhà trường lại không giải quyết.
Còn lại, nhiều bậc phụ huynh đều cho rằng không nên đưa chuyện thầy cô lên mạng để bêu rếu và nhờ cư.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại